Được thỏa thuận thương mại hậu Brexit vào ngày 31 tháng 12 tới. Phát biểu trước báo giới, Chủ tịch EC Ursula von der Leyen cho biết các biện pháp khẩn cấp sẽ bảo đảm hoạt động đi lại hàng không và đường bộ giữa Anh và EU được thông suốt trong 6 tháng tới.
Duy trì quyền đánh bắt cá đến cuối năm sau, khi Anh và EU cho phép các tàu vào lãnh hải của nhau.
Dự kiến, các biện pháp trên sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 và chỉ hết hiệu lực khi hai bên đạt được thỏa thuận hoặc sau một khoảng thời gian nhất định.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Anh Dominic Raab khẳng định các cuộc đàm phán thương mại với EU sẽ không thể hoàn tất vào cuối tuần này.
Nếu như EU không có lập trường linh hoạt và thực tế trong các lĩnh vực quan trọng.
Hunter Biden, con trai của Tổng thống đắc cử Mỹ Joe Biden cho biết đang bị điều tra các vấn đề về thuế.
Trước đó, ông Hunter thường xuyên bị phía Đảng Cộng hòa công kích trong suốt quá trình vận động tranh cử Tổng thống Mỹ vừa qua.
Theo ông Hunter Biden, văn phòng trưởng lý của bang Delaware đã thông báo việc ông bị điều tra về thuế.
Ông Hunter khẳng định rất coi trọng vấn đề này.
Tin tưởng việc đánh giá chuyên nghiệp và khách quan sẽ chứng minh ông đã giải quyết các vấn đề pháp lý một cách hợp pháp và thỏa đáng.
Trong khi đó, truyền thông Mỹ đưa tin các nhà điều tra Mỹ đang xem xét nhiều vấn đề về tài chính.
Gồm việc liệu ông Hunter và cộng sự có vi phạm luật thuế và rửa tiền trong hoạt động kinh doanh ở nước ngoài hay không.
Trước đó, trong chiến dịch vận động tranh cử vừa qua, Tổng thống Donald Trump đã cáo buộc ông Hunter Biden.
Đã môi giới một cuộc gặp giữa giám đốc điều hành công ty khí đốt Ukraine với ông Joe Biden.
Tuy nhiên, theo Reuters.
Cuộc điều tra của văn phòng trưởng lý bang Delaware không liên quan đến cáo buộc này.
Giới chức y tế Hàn Quốc đang lo ngại làn sóng dịch bệnh COVID-19 thứ ba đang hình thành tại nước này.
Khi số ca nhiễm mới ghi nhận đã lên tới con số gần 700 ca trong 2 ngày qua.
Theo kế hoạch, Hàn Quốc sẽ thiết lập các trung tâm kiểm soát dịch bệnh tạm thời ở khu vực thủ đô.
Theo đánh giá của giới chức y tế nước này, làn sóng dịch bệnh hiện nay ở Hàn Quốc dài hơn.
Và quy mô lan rộng hơn so với tháng 1 năm ngoái.
Hiện chính quyền địa phương đang nỗ lực thu xếp giường bệnh.
Cho bệnh nhân covid mười chín.
Để ứng phó tạm thời, chính quyền tỉnh Gyeonggi cho biết đã phải thiết lập hệ thống chăm sóc tại nhà.
Trong đó các bác sĩ thường gọi điện thoại để kiểm tra tình trạng sức khỏe của bệnh nhân.
Dự báo đến sáng ngày 11 tháng 12, Hàn Quốc sẽ có thêm hơn 600 ca nhiễm mới.
Nam giới mắc COVID-19 có nguy cơ phải điều trị tích cực cao gấp 3 lần so với nữ giới.
Và có nguy cơ tử vong cao hơn đáng kể.
Đây là kết luận của các nhà nghiên cứu thuộc Đại học London của Anh.
Và Đại học Cape Town của Nam Phi công bố.
Cụ thể, các nhà nghiên cứu đã phân tích hơn 3 triệu trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tại 46 quốc gia và 44 bang ở Mỹ trong thời gian từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 1 tháng 6 năm 2020.
Kết quả cho thấy mặc dù nguy cơ lây nhiễm virus ở nam giới và nữ giới như nhau.
Song nguy cơ tử vong ở nam giới cao hơn 39% so với nữ giới.
Theo các nhà nghiên cứu, nguyên nhân được cho là do sự khác biệt về mặt sinh học giữa hai giới.
Ngoài ra, nữ giới thường sản sinh protein tự nhiên chống lại các tác nhân ngoại lai.
Như virus, vi khuẩn, ký sinh trùng.
Và tế bào ung thư nhiều hơn nam giới, trong khi hormone nam lại gây suy giảm hệ miễn dịch.
Thưa quý vị, chính phủ các nước trên thế giới đang đẩy nhanh tiến trình phê duyệt vaccine COVID-19.
Để kiềm chế sự lây lan dịch bệnh.
Tuy nhiên, sự lo lắng của công chúng về tính an toàn và hiệu quả của các loại vaccine.
Đã gây cản trở đối với những nỗ lực đó.
Một khảo sát của trường đại học Hamburg của Đức được tiến hành tại 7 quốc gia châu Âu cho thấy.
Số người do dự hoặc không muốn tiêm vaccine COVID-19 trong tháng 11 lên đến 40%.
Còn cuộc thăm dò của cơ quan nghiên cứu thị trường IPSOS cho biết.
Gần 1 phần 3 số người Nhật Bản và gần một nửa số người Pháp được hỏi cho biết.
họ sẽ không tiêm vaccine covid mười chín
Một trong những yếu tố lớn nhất dẫn đến nỗi sợ hãi tiêm vaccine chủng ngừa.
Là tốc độ sản xuất và phê chuẩn vaccine quá nhanh.
Trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 gia tăng.
Chính phủ các nước phương Tây đang phải chịu sức ép lớn về việc đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Từ lúc dịch bệnh bắt đầu xảy ra, Pfizer và BioNTech đã duy trì cam kết.
Tuân thủ chặt chẽ quy trình khoa học và các quy định nghiêm ngặt.
Chúng tôi tin rằng điều này sẽ giúp thúc đẩy niềm tin của công chúng.
Vào tính an toàn, hiệu quả và chất lượng của vaccine COVID-19.
Các nhà khoa học cho biết phản ứng phụ mà vaccine COVID-19 gây ra sẽ khác nhau.
Tùy vào mức độ nghiêm trọng của nhiễm trùng.
Ở Mỹ hoặc châu Âu, những nơi có số ca mắc tăng vọt, khả năng nhiễm virus SARS-CoV-2.
Và nguy cơ bệnh tình chuyển biến nặng có thể cao hơn nhiều.
So với việc bị mắc phản ứng phụ nghiêm trọng do tiêm vaccine.
Tại nhiều khu vực ở châu Á, những nơi có số ca mắc COVID-19 tương đối thấp.
Nhiều chuyên gia đang phản đối việc triển khai tiêm chủng vaccine trên diện rộng.
Một cách nhanh chóng vì cho rằng nguy cơ xảy ra tác dụng phụ còn cao hơn khả năng nhiễm virus.
Nếu chúng ta sản xuất các loại vaccine phòng chống COVID-19 quá nhanh và có quá nhiều tác dụng phụ.
Thì điều này sẽ ảnh hưởng đến niềm tin đối với các loại vaccine khác.
Tôi sẽ chờ đến khi hồ sơ nghiên cứu các dữ liệu về vaccine trở nên rõ ràng hơn.
Mới quyết định có nên tiêm vaccine hay không.
Theo khảo sát của công ty quảng cáo Dentsu Inc. Nhật Bản, trong tháng 11.
Chỉ có 7% số người được hỏi cho biết.
Họ có kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 ngay lập tức.
Trong khi gần 80% nói rằng họ sẽ chờ đợi và xem xét.
Tại Hàn Quốc, quốc gia từng được đánh giá cao vì kiểm soát thành công dịch bệnh COVID-19.
Các quan chức nước này cho biết họ sẽ không vội vã mua vaccine.
Mỹ và ít nhất 14 quốc gia châu Âu, trong đó có Anh, Italia, Tây Ban Nha và Đức.
Đang phát triển các chiến lược truyền thông để thúc đẩy niềm tin của công chúng vào vaccine COVID-19.
Nhật Bản hôm 2 tháng 12 đã thông qua dự luật khuyến khích công dân nước này tiêm chủng vaccine sớm.
Trong đó có kế hoạch tiêm chủng miễn phí và bù lỗ cho các nhà sản xuất nếu xảy ra tác dụng phụ làm suy nhược cơ thể.
Tâm lý lo ngại trong tiêm phòng có thể cản trở những tác dụng tiềm năng của vaccine vì chúng cần được chủng ngừa rộng rãi.
Mặc dù số người phản đối vaccine chiếm tỷ lệ rất nhỏ trong dân số.
Nhưng họ có thể tạo ra rào cản trong việc tiêm chủng vaccine mở rộng khi khơi dậy sự sợ hãi của những người khác.
Mặc dù các nhà sản xuất dược phẩm và nhiều nhà khoa học khẳng định.
Nhiều nghiên cứu chuyên sâu cho thấy vaccine này là an toàn, nhưng một số chuyên gia vẫn tranh cãi về kết quả nghiên cứu.
Tâm lý hoài nghi của người Pháp về hiệu quả của các loại vaccine.
Một phần bắt nguồn từ chiến dịch tiêm chủng nhằm chống lại đại dịch cúm lợn năm 2009.
Có nhiều cáo buộc cho rằng chính phủ và Tổ chức Y tế Thế giới đang đẩy nhanh quá trình phát triển vaccine.
Để mang lại lợi ích cho các nhà sản xuất thuốc, dẫn đến sự mất lòng tin sâu sắc vào quy trình sản xuất vaccine.
Người dân sẽ hình thành tâm lý sẵn sàng đón nhận vaccine covid mười chín.
Nếu tỷ lệ lây nhiễm COVID-19 tiếp tục gia tăng và các thông tin về vaccine được công bố nhiều hơn.
Các chuyên gia hy vọng các đợt tiêm chủng sớm sẽ tạo ra được một hồ sơ tích cực để thuyết phục những người mang tâm lý hoài nghi.
Trước khi vaccine COVID-19 được tăng cường sản xuất vào năm 2020.
Chuyển sang các thông tin khác, nguyên mẫu tên lửa tàu vũ trụ Starship của tập đoàn SpaceX đã phát nổ khi đang tìm cách hạ cánh.
Sự cố này xảy ra chỉ.
Vài phút sau khi tên lửa được phóng thử tại cơ sở của SpaceX ở bang Texas của Mỹ.
Tên lửa bị nổ là nguyên mẫu tàu Starship SN8 của hãng hàng không vũ trụ tư nhân Mỹ SpaceX.
Cao 16 tầng nhằm đưa con người và 100 tấn hàng hóa tới mặt trăng sao Hỏa.
Tên lửa dự kiến được phóng lên ở độ cao 12,5 km.
SpaceX cho biết áp suất trong bình nhiên liệu dự trữ quá thấp khi hạ cánh, dẫn tới vận tốc hạ cánh quá cao và phát nổ.
Dù vậy, công ty vẫn thu thập được thông tin cần thiết từ vụ thử.
Bất chấp những lời kêu gọi ngừng bắn và đại dịch COVID-19.
Tình trạng bạo lực và ngược đãi đã khiến số người buộc phải di cư trong năm 2020 lên mức 80 triệu người.
Việc tình trạng di cư bắt buộc tăng gấp đôi trong thập kỷ qua cho thấy cộng đồng quốc tế đang thất bại trong việc bảo vệ hòa bình.
Theo Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, ông Filippo Grandi, cuối năm ngoái.
Khoảng 79,5 triệu người trên thế giới phải di cư, trong đó có gần 30 triệu người là người tị nạn.
Người tị nạn khó tiếp cận được các khu vực cư trú an toàn do các biện pháp hạn chế sự lây lan COVID-19.
Chẳng hạn như vào đỉnh điểm của làn sóng lây nhiễm COVID-19 đầu tiên vào tháng 4 vừa qua.
Tám quốc gia đã đóng cửa hoàn toàn hoặc một phần biên giới.
Trong đó 90 quốc gia không dành ngoại lệ cho những người xin tị nạn.
Mặc dù vậy, trong nửa đầu năm nay, số đơn xin tị nạn mới đã giảm 1 phần 3 so với cùng kỳ năm ngoái.
Số người tị nạn dễ bị tổn thương được tái định cư ở các nước thứ ba đã giảm một nửa.
Chỉ còn 17.400 người trong 6 tháng đầu năm.